Liên quan đến vụ án vi phạm đấu thầu xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, CDC Bạc Liêu.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào khoảng cuối tháng 5 năm 2022, Thanh tra tỉnh Bạc Liêu đã có thông báo kết luận thanh tra đột xuất công tác.
Mua sắm, quản lý sử dụng thuốc, hóa chất, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, phương tiện phòng chống dịch COVID-19.
Và thực hiện quy trình định mức giá dịch vụ xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 đối với Sở Y tế và các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Kết quả thanh tra chỉ ra việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm kit test tại CDC Bạc Liêu bước đầu đã phát hiện.
Một số sai phạm trong công tác lập trình dự toán và việc lựa chọn nhà thầu có dấu hiệu thiếu minh bạch.